Thưa quý vị và các bạn, dự thảo các văn kiện trình đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Được chuẩn bị rất công phu, bài bản, chú đáo.
Và hiện đang được lấy ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý, các tổ chức chính trị xã hội.
Trong đó nội dung quan trọng được nhiều người quan tâm là điểm nhấn hạnh phúc và đổi mới sáng tạo.
Việc xác định và làm rõ nội hàm của những điểm nhấn này sẽ góp phần xác định rõ mục tiêu phấn đấu.
Và những định hướng cách thức phát triển đất nước trong thời gian tới.
Từ khi đất nước tiến hành công cuộc đổi mới đến nay.
Mỗi kỳ đại hội Đảng đều có một số điểm nhấn tạo ấn tượng sâu đậm trong nhận thức cán bộ đảng viên.
Nhân dân, tạo sự thống nhất tin tưởng trong Đảng, trong xã hội.
Đại hội 6 là đại hội đổi mới.
Đại hội 7 là đại hội đề ra cương lĩnh phát triển đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Đại hội 8 là đại hội đề ra chủ trương đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đại hội 9 là đại hội xác định kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, là mô hình kinh tế tổng quát trong thời kỳ quá độ.
Đại hội 10 là đại hội tổng kết 20 năm đổi mới.
Xác định mục tiêu đưa đất nước sớm thoát ra khỏi tình trạng kém phát triển.
Đại hội 11 là đại hội ban hành cương lĩnh bổ sung, phát triển và quyết định đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế, hội nhập quốc tế.
Đại hội 12 là đại hội chủ trương xây dựng và chỉnh đốn Đảng toàn diện, xây dựng hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 có một số điểm nhấn.
Trong đó có hai thành tố mới được đề cập, đó là khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc và đổi mới sáng tạo.
Ban đầu khát vọng được xác định là xây dựng Việt Nam hùng cường, nhưng sau khi cân nhắc toàn diện.
Tiểu ban văn kiện đã báo cáo Bộ Chính trị đưa vào khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc và đặc biệt nhấn mạnh hạnh phúc của nhân dân.
Xây dựng một đất nước hạnh phúc, nhân dân hạnh phúc, đất nước giàu mạnh.
Vừa qua cũng lần đầu tiên là có một văn kiện của một đại hội của một đảng bộ.
Thì đã đưa vấn đề hạnh phúc làm vào tiêu chí.
Và đưa vào tiêu chí thứ nhất là một là sự hài lòng của nhân dân.
Và thứ hai là tiêu chí về sức khỏe.
Tôi cho cái đó cũng là một cái điểm mới.
Để nhân dân hạnh phúc thì phải bảo đảm cho mọi người dân.
Đều được hưởng thụ đầy đủ quyền lợi về vật chất, tinh thần.
Từ sự tăng trưởng kinh tế và có điều kiện phát triển toàn diện.
Sự tăng trưởng phát triển đó là nó đảm bảo để cải thiện đời sống của nhân dân.
Đảm bảo cái an sinh xã hội, đảm bảo cho sự phát triển bền vững.
Và vấn đề không bỏ qua được đó chính là chúng ta phải đảm bảo sự công bằng xã hội.
Công bằng xã hội là một trong những mục tiêu.
Mà Đảng chúng ta đặt ra là dân giàu nước mạnh, dân chủ, xã hội công bằng văn minh.
Đây là vấn đề cốt tử.
Đổi mới sáng tạo là thành tố thứ hai trong điểm nhấn văn kiện cần phải được triển khai toàn diện.
Tập trung phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nghiên cứu, chuyển giao, ứng dụng khoa học, công nghệ, thúc đẩy hạ tầng thông tin, viễn thông.
Đó là nền tảng để đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng.
Nước ta trở thành nước.
Đang phát triển, có công nghiệp hiện đại thuộc nhóm trên của các nước có thu nhập trung bình cao.
Và đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Mà nếu chúng ta thực hiện tốt các cái đột phá chiến lược.
Và chúng ta phát huy mạnh mẽ khát vọng của cả dân tộc vì một Việt Nam phồn vinh hạnh phúc.
Và chúng ta quán triệt được cái tinh thần đổi mới sáng tạo.
Khơi dậy được sức mạnh văn hóa, sức mạnh và giá trị con người Việt Nam ấy.
Đặc biệt là chúng ta tranh thủ được các thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì mục tiêu đó là mục tiêu khả thi.
Điểm nhấn các dự thảo văn kiện đại hội phản ánh nhận thức mới của Đảng về sức mạnh nội sinh.
Và phương thức phát triển đất nước trong bối cảnh mới.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế đi đôi với bảo đảm cuộc sống hạnh phúc cho mỗi người dân.